Đại diện Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã có buổi làm việc với các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Nam.
Huyện Đại Lộc liên quan đến vụ lật thuyền làm 6 người thiệt mạng thương tâm trên sông Vu Gia.
Đoạn chảy qua thôn Khương Mỹ, xã Đại Cường, huyện Đại Lộc vào chiều ngày 25 tháng 2.
Đồng thời đến thăm, động viên gia đình các nạn nhân.
Ông Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia lưu ý.
Theo quy định hiện hành, người ngồi trên phương tiện đường thủy đều phải mặc áo phao.
Và trên phương tiện bắt buộc phải có đầy đủ các thiết bị cứu nạn khi cần thiết.
Sắp tới, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia sẽ kiến nghị cấp có thẩm quyền.
Tăng mức xử phạt đối với các hành vi vi phạm khi tham gia phương tiện đường thủy.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân đi trên đường thủy.
Sau buổi làm việc, đoàn công tác đã đến thăm hỏi, động viên và trao tiền hỗ trợ.
Cho các gia đình nạn nhân thiệt mạng trong vụ chìm thuyền.